Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa giao Sở Giao thông Vận tải sớm triển khai dự án đầu tư mở rộng đường Nguyễn Duy Trinh.
Đây là một trong những điểm đen giao thông tại địa bàn quận 9.
Với nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra giữa xe tải trọng lớn và xe máy thời gian qua.
Theo đó, đường Nguyễn Duy Trinh, đoạn từ đường 990 đến nút giao vành đai 2 thuộc phường Phú Hữu, quận 9.
Được đầu tư hơn 700 tỷ đồng để mở rộng làn đường, trong đó chi phí bồi thường, giải tỏa mặt bằng hơn 500 tỷ đồng.
Tuyến đường Nguyễn Duy Trinh hiện có mặt đường nhỏ hẹp với lượng xe tải trọng lớn.
Xe container lưu thông hàng ngày rất đông nên thường xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Theo tổng hợp của ngành chức năng, mỗi năm trung bình trên tuyến đường này xảy ra 7 đến 8 vụ tai nạn giao thông chết người.